Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP dẫn nghiên cứu của Viện Thủy sản Quốc gia Mỹ cho biết.
Thị trường cá tra toàn cầu sẽ tăng với tỷ lệ đáng kể trong giai đoạn từ nay đến năm 2025.
Nguyên nhân là do cá tra là loại cá giàu acid béo omega 3, có nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Ứng dụng trong ngành dược phẩm, thực phẩm chức năng và các loại thực phẩm khác.
Trên cơ sở đó, thị trường cá tra được phân bổ thành các sản phẩm bổ sung chế độ ăn uống.
Công nghiệp dược phẩm và công nghiệp thực phẩm.
Cá tra giàu acid béo omega 3 được sử dụng làm chất bổ sung chế độ ăn uống vì cá tra giúp tim.
Thận và gan hoạt động khỏe mạnh, do vậy nó có tính ứng dụng cao trong các ngành công nghiệp dược phẩm.
Trên cơ sở loại sản phẩm, thị trường cá cha có thể được phân thành cá tươi, cá nguyên con đông lạnh.
Phi lê tươi và phi lê đông lạnh.
Việt Nam xuất khẩu các sản phẩm đông lạnh sang nhiều khu vực trên thế giới.
Cá tra được nuôi chủ yếu ở Việt Nam, Campuchia và các nước láng giềng.
Nam đẩy mạnh nuôi trồng thủy sản nhằm tăng cường sản xuất cá tra, đáp ứng nhu cầu của toàn cầu.
Việt Nam là nước xuất khẩu cá tra lớn nhất trên thế giới, chiếm hơn 50% sản lượng cá tra toàn cầu.
Những thị trường tiềm năng bao gồm Nga, Trung Đông và một số nước châu Á đã chứng minh nhu cầu.
Về cá tra nhập từ Việt Nam ngày càng tăng.